Thưa quý vị và các bạn, đúng một tháng kể từ khi xảy ra vụ cướp tiệm vàng Kim Hà.
Ở thị trấn Đạm Ri, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Từ những dấu vết, những mảnh ghép vô cùng mờ nhạt.
Nhưng với sự kiên trì quyết tâm và trí tài của lực lượng công an.
Thì cuối cùng hai trong số 4 tên cướp đã phải tra tay vào còng.
Hai tên còn lại, trong đó có một tên cầm đầu tổ chức được xác định là vô cùng danh mãnh và hung tợn.
Vậy cơ quan điều tra sẽ lên phương án vây bắt như thế nào?
Để triệt xóa toán cướp với biệt danh là băng cướp Giàn Di và khép lại chuyên án DB.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phần cuối của chương trình.
Cái hành tung của anh em nhà này là nó bất minh.
Bất minh về kinh tế, bất minh về thời.
Gian. Thu được một khẩu AK, trong đó một băng đạn 12 viên và một viên đặt lên nòng.
Đồng thời thu thêm một bịch đạn là 46 viên đạn AK đối tượng để kèm với khẩu súng.
Thì mở cái giỏ đen ra, nó còn nguyên cái kính.
Cái kính mà nó vơ vàng xuống và những cái giá đựng vàng còn nguyên.
Tổ chức lực lượng để.
Vây bắt đã được bố trí kỹ.
Không có một tiếng động, tiếng ồn ào nào để cho đối tượng giật mình. Đúng cái giờ đó thì chúng tôi cũng ập vào nhà kiểm.

Như trong một cái gia đình á. 25 năm đã trôi qua, những thành viên của chuyên án ngày nào, người còn người mất.
Có người còn đang công tác, nhưng cũng không ít người đã nghỉ hưu. Song, mỗi lần có dịp nhắc lại chuyện năm xưa, thì trong.